Bằng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây đội quản lý thị trường số 1 Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Đã phát hiện và bắt giữ số lượng lớn đồ chơi bạo lực trẻ em không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Tại số 9 phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Qua một thời gian theo dõi, tổ công tác thuộc đội quản lý thị trường số 1 chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Đã phát hiện địa điểm buôn bán đồ chơi tại số 9 phố Hỏa Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Có nhiều điểm nghi vấn về buôn bán đồ chơi trẻ em mang tính chất bạo lực.
Tới ngày 30 tháng 5, đội quản lý thị trường số 1 đã tiến hành kiểm tra, bắt giữ và thu được trên 600 khẩu súng nhựa.
Cùng 100 kiếm nhựa đồ chơi các loại có chữ tượng hình.
Qua bước đầu khai nhận, chủ lô hàng trên là Trần Thị Nguyệt và đang trú tại địa chỉ cùng tên.
Hiện đội quản lý thị trường số 1 đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng và tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.